Được Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch di rời từ tháng 5, nhưng đến nay chuyện di rời các hộ kinh doanh hóa chất tại chợ Kim Biên vẫn đang trong quá trình chuẩn bị.
Nhằm khắc phục tình trạng khó khăn trong quản lý, trước mắt chợ Kim Biên sẽ được gắn camera giám sát.
Với quy hoạch lại việc kinh doanh hóa chất độc hại và có nguy cơ cháy nổ cao tại chợ Kim Biên hay còn được người dân thành phố gọi là chợ Tử Thần.
Từ tháng 5 năm 2016, Thành phố Hồ Chí Minh đã chọn khu đất gần 11 héc ta gần khu công nghiệp Phong Phú, quận 8 để xây trung tâm kinh doanh hương liệu hóa chất thay thế chợ Kim Biên và dự kiến hoạt động vào tháng 12 năm 2000.
Thế nhưng cho đến khi hoàn thành chợ, việc kinh doanh không thể gián đoạn, việc kiểm soát cũng chẳng thể lơ là.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu quận 5 triển khai ngay kế hoạch lắp đặt camera tại các khu vực kinh doanh hóa chất trong chợ Kim Biên.
Nhằm tăng cường quản lý các hoạt động kinh doanh, tồn trữ hóa chất và cũng là để giúp.
Các cơ quan chức năng giám sát, kịp thời xử lý các sai phạm.
Cùng với đó, quận 5 cũng vận động các hộ kinh doanh hóa chất chuyển đổi ngành nghề trong thời gian chờ xây dựng trung tâm kinh doanh hương liệu hóa chất.